Cập nhật tin tức về tình hình COVID-19 ở trong nước.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ trưa nay ngày 28 tháng 8.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 28 ca mắc mới, trong đó có 5 ca tại cộng đồng.
Các ca mắc mới phân bố theo quận huyện như sau.
Thanh Xuân 15 ca, Hoàng Mai 6 ca, Ba Đình, Thanh Trì mỗi nơi 2 ca.
Đan Phượng, Đống Đa, Thạch Thất mỗi nơi đều một ca.
Như vậy là tính từ 18 giờ chiều qua cho đến 12 giờ trưa nay.
Hà Nội ghi nhận tổng cộng 42 ca bệnh.
Còn liên quan đến điểm dịch tại thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa đã thông tin về 14 ca dương tính mới với SARS-CoV-2.
Như vậy là liên quan đến điểm dịch này, đến nay đã ghi nhận 45 ca mắc.
Từ 0 giờ ngày hôm nay 28 tháng 8, tỉnh Gia Lai quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 toàn thành phố Pleiku.
Trong thời gian thực hiện giãn cách thì toàn thành phố Pleiku sẽ kiểm soát khoanh vùng, thiết lập chốt chặn.
Tại các cửa ngõ giao thông của thành phố, giãn cách xã hội nghiêm túc.
Thành phố Pleiku tạm dừng tất cả các hoạt động trường học, hoạt động công cộng.
Cơ sở vui chơi giải trí tập trung đông người, các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các hoạt động hội họp không cần thiết cũng phải dừng.
Trường hợp phải tổ chức họp phải có ý kiến của cơ quan có thẩm quyền.
Tuân thủ tuyệt đối nguyên tắc 5K của Bộ Y tế cùng các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Các cơ quan ban ngành đoàn thể đơn vị của trung ương và địa phương đóng chân trên địa bàn thành phố Pleiku.
Các cơ quan ban ngành đoàn thể, Ủy ban nhân dân các xã phường của thành phố.
Thực hiện việc sắp xếp, bố trí nhân viên làm việc luân phiên.
Số lượng người làm việc tại công sở không quá 50% tổng số lao động của đơn vị.
Cách ly tập trung là biện pháp nhằm kiểm soát sự lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Thế nhưng thời gian qua tại nhiều địa phương, tình trạng một số người trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Thậm chí có những người ở bên ngoài cố tình tìm cách tiếp cận vào bên trong khu cách ly.
Chỉ để gặp gỡ người thân hay là tiếp tế các mặt hàng không thiết yếu vẫn xảy ra.
Điều này đã gây ảnh hưởng rất lớn tới sự an toàn và nỗ lực phòng chống dịch của chính quyền cơ sở.
Đòi hỏi công tác quản lý giám sát đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng ngừa các vi phạm pháp luật có thể xảy ra tại khu cách ly tập trung phải được tăng cường hơn nữa.
Đáp ứng yêu cầu ngăn chặn, ứng phó với dịch bệnh đang rất cấp bách hiện nay.
Khu vực cách ly tập trung thuộc quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội với quy mô 1.000 giường bệnh.
Hơn 740 trường hợp F1 đã được cách ly tại đây.
Cán bộ chiến sĩ công an quận được tăng cường tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ.
Camera vòng trong và khu vực vòng ngoài cũng được lắp đặt.
Để đảm bảo các tình huống phát sinh gây mất an ninh trật tự sẽ được lực lượng công an kịp thời phát hiện.
Dù là thời điểm đêm khuya hay sau khi kết thúc công việc tuần tra.
thì tình hình an ninh trật tự vẫn phải được giám sát liên tục.
Không chỉ là đảm bảo an toàn cho khu vực cách ly tập trung mà còn cho khu dân cư liền kề.
Camera an ninh để thứ nhất là giúp cho cán bộ chiến sĩ nhận diện được nhanh các hành vi vi phạm cũng như là người dân bên ngoài có thể là đột nhập từ bên ngoài vào để mà đưa các cái đồ dùng không cần thiết cho những người trong khu cách ly. Cách đây ít ngày, tại Bắc Giang, lợi dụng thời điểm đêm khuya, người đàn ông này đã trèo tường trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Một trường hợp khác tại Đắk Lắk là F1 của bệnh nhân COVID-19.
Nhưng lợi dụng lúc cán bộ đang ăn cơm, cô gái này đã bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Thậm chí có những thanh niên tìm cách đột nhập vào khu cách ly chỉ để thăm bạn gái.
Đây là bài học kinh nghiệm đòi hỏi công tác giám sát, quản lý, đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng ngừa các vi phạm pháp luật tại khu cách ly phải được tăng cường hơn nữa.
Diễn tập phương án đảm bảo an ninh trật tự tại khu cách ly tập trung.
Lực lượng công an cơ sở đã đặt ra một số tình huống có thể xảy ra.
Công dân cách ly có hành vi gây dối, không chấp hành nghiêm quy định.
Xảy ra các hành vi vi phạm pháp luật trong khu cách ly.
Công dân trốn khỏi khu cách ly hay xảy ra sự cố cháy nổ.
Đối với mỗi tình huống, lực lượng công an đều có các biện pháp để giải quyết.
Đảm bảo không để đột xuất bất ngờ. Đội phòng cháy cháy cũng đã xây dựng cái kế hoạch để kiểm tra rà soát toàn bộ hệ thống phòng cháy cháy và thiết bị phòng.
Được trang cấp tại khu cách ly và có xây dựng các hướng dẫn.
Có cháy nổ sự cố xảy ra là hoàn toàn có thể sử dụng được dập tắt những đám cháy ban đầu. Ngay sau khi có cái quyết định của thành phố về cái thành lập khu cách ly tập trung tại quận Bắc Từ Liêm thì ban chỉ huy công an quận cũng đã chỉ đạo các cái đội nghiệp vụ ngay lập tức xây dựng các cái phương án.
Để mà triển khai cho cán bộ chiến sĩ tập luyện các tình huống đột xuất bất ngờ.
Cũng như là các tình huống mà thường xảy ra tại các khu cách ly khác.
Để mà cán bộ chiến sĩ làm quen với công tác bảo vệ.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội đang có những diễn biến phức tạp.
Nhiều địa điểm trong các khu dân cư bị phong tỏa.
Số lượng người tại các khu cách ly tập trung dự báo sẽ tăng lên.
Trong khi lực lượng tại cơ sở gặp nhiều khó khăn.
khi vừa phải tham gia phòng chống dịch, vừa phải đảm bảo an ninh trật tự.
Việc tăng cường ứng dụng thiết bị kỹ thuật.
Giám sát bằng hình ảnh qua hệ thống camera an ninh như thế này.
Là biện pháp phù hợp đang được công an một số quận huyện áp dụng và sẽ nhân rộng.
Nhằm phát hiện, phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả hơn.
Với các hành vi vi phạm pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trong mùa dịch.
cùng với các đơn vị đại dịch
các đơn vị đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch
Và đảm bảo an ninh trật tự tại khu cách ly tập trung.
Luôn có mặt trong những điểm nóng của mọi trận tuyến.
Còn phải kể đến các chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Không quản khó khăn, họ vẫn ngày đêm bám địa bàn.
Bền bỉ tiếp sức cho tuyến đầu chống dịch.
Thực hiện nhiệm vụ vì mệnh lệnh của trái tim.
Hơn 2 tháng nay, Thượng úy Lê Văn Cường chưa một lần về thăm gia đình.
Cùng với anh, hàng trăm chiến sĩ cơ động.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Luôn sẵn sàng tăng cường cho các chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Làm nhiệm vụ chốt chặn, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cảm thấy hãnh diện khi ở trên tuyến đầu chống dịch.
Anh và đồng đội luôn tâm niệm phải đoàn kết.
Quyết tâm khắc phục mọi khó khăn.
Cùng với chính quyền và các lực lượng khác sớm đẩy lùi dịch bệnh. Đây là cũng là cái niềm vinh dự cho lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng cảnh sát cơ động như là tuyến đầu phòng chống dịch.
Bởi vì tụi em tham gia ở đây là không có ngại phải nhiễm bệnh.
Bởi vì trên tinh thần là phải cùng tất cả các lực lượng quyết tâm chống dịch.
Mà đây là một cái khu điều trị toàn bộ bệnh nhân ở đây là F0.
Vì thế là tụi em xác định là mình có thể sẽ bị nhiễm bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng mà không vì thế mà ý chí anh em là lúc nào cũng sẵn sàng.
Lao vào để mà làm việc, không ngại khó ngại khổ.

còn đây là hình ảnh của bệnh nhân
Tại chốt phòng chống dịch trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mỗi người dân khi qua chốt đều phải có giấy khai báo y tế.
Và yêu cầu quay đầu khai báo nếu không đủ điều kiện.
Tuy nhiên, có tình trạng một số đối tượng cố tình vượt chốt kiểm dịch.
Khi đã sử dụng rượu bia như thế này.
Bên cạnh đó, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Vẫn tăng cường ứng trực, giám sát tại bệnh viện giã chiến số 1 của tỉnh.
Nơi đang chữa trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19.
Tổ của em làm ở đây thì hơn một tháng rồi em chưa về.
Trung bình một ngày làm khoảng 8 tiếng.
Nhưng mà có những ngày có những đoàn xe về đông.
Thì có thể chúng em tăng ca hơn, làm nhiều hơn.
Nói chung là cũng có chút vất vả, khó khăn.
Mưa gió nắng mưa thì cũng đều tham gia đứng chặn chốt.
Cũng trong những ngày thành phố Buôn Ma Thuột.
thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười năm mười sáu
Những chiến sĩ cảnh sát cơ động.

Nhắc nhở và xử lý những người vi phạm.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch tốt nhất.
Nhằm thực hiện mục tiêu chủ yếu vừa đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, vừa triển khai công tác phòng chống dịch bệnh.
Một cách tốt nhất.
Chúng tôi cũng đã thực hiện công tác cao điểm.
Kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.
Cũng đã tập trung vào tuần tra kiểm soát.
Tuần tra vũ trang đảm bảo an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các sở ban ngành.
Tiếp đón bà con nhân dân ở Đắk Lắk.
Ở các tỉnh ở phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh như Tây Ninh rồi Đồng Nai, Bình Dương.
Về tỉnh qua cái đón nhận bà con đi làm ăn xa về.
Chúng tôi cũng đã cố gắng là quán triệt cán bộ chiến sĩ.
Đảm bảo cái an toàn và cả công tác phòng chống dịch bệnh.
Có thể nói, với lực lượng công an nói chung.
Và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Với việc đề cao trách nhiệm, nghĩa vụ của mình.
Đã đóng góp một vai trò lớn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông, chốt chặn kiểm soát.
Không để dịch bệnh lây lan, mang lại bình yên cho nhân dân.